Tính đến ngày 15 tháng 10 năm 2018, thành phố Hồ Chí Minh còn có 815 doanh nghiệp nợ tiền bảo hiểm xã hội.
Và bảo hiểm y tế với số tiền 1.860 tỷ đồng. Do nợ tiền bảo hiểm xã hội đã gây ảnh hưởng rất lớn.
Đến chế độ chính sách đối với người lao động và phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Trong đó, số tiền nợ không có khả năng thu hồi tập trung ở các đơn vị ngưng hoạt động, giải thể, phá sản.
Chủ doanh nghiệp bỏ trốn chiếm 20%, số doanh nghiệp nợ hơn 6 tháng chiếm 50%.
Những doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế kéo dài nhiều năm liền nhưng chưa thực hiện chi trả.
Có cái số thu lớn nhất cả nước và cái số đơn vị tham gia bảo hiểm xã hội cũng là đông nhất cả nước. Thì hiện nay là chúng tôi quản lý cũng khoảng trên 80.000 doanh nghiệp với cái lực lượng người lao động tham gia là khoảng 2,3 triệu. Trong đó là có khoảng 360 tỷ là những cái đơn vị mà theo đánh giá chúng tôi là khó thu. Khó thu bởi vì những cái doanh nghiệp này đã giải thể, đã phá sản, chủ doanh nghiệp đã bỏ trốn rồi. Đấy.
Như vậy thì chúng tôi cũng đã có những cái kiến nghị với các cái cơ quan hữu quan là như thế nào.
Để có một cái giải pháp để giải quyết cái nợ khó thu đó.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội thành phố cũng đã đăng tải thông tin danh tính 815 đơn vị nợ bảo hiểm xã hội kéo dài.
Với tổng số tiền nợ lên đến 1.860 tỷ đồng trên trang web của Bảo hiểm xã hội thành phố.
Cũng như một số phương tiện truyền thông nhằm nhắc nhở và răn đe.
Do cái tình hình hoạt động kinh doanh nó cũng có nhiều cái khó khăn mới để xảy ra tình trạng nợ đọng.
Và bên cạnh đó thì cũng có một số doanh nghiệp là do cái ý thức chấp hành pháp luật nó cũng chưa có được cao.
Có nghĩa là họ vẫn có khả năng.
Tuy nhiên thì thấy rằng là mình chưa có áp dụng một cái biện pháp gì đó thì họ chậm nộp.
Tuy nhiên thì từ năm 2017 đến năm 2018 thì chúng tôi rất là quyết liệt.
Chỉ cần đợi đến 2 tháng thôi là chúng tôi đã có văn bản.
Và gửi trực tiếp vào cái.
Hộp thư điện tử cho chủ các doanh nghiệp để thông tin cho họ biết về cái tình hình nợ đọng.
Và thông báo cho họ biết là cái lãi suất hiện nay, lãi suất chậm nộp hiện nay là còn cao hơn lãi suất ngân hàng.
Để chủ sử dụng lao động.
Họ hiểu rằng cái việc mà chúng ta chiếm dụng tiền bảo hiểm xã hội ngoài cái việc vi phạm pháp luật.
Cái hai nữa là nó không có kinh tế, bởi vì cái lãi suất nó cao hơn lãi suất vay ngân hàng cơ mà.
Trước tình trạng doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường nhiều biện pháp thanh tra, kiểm tra.
Nhằm kiên quyết xử lý vi phạm của doanh nghiệp như kiện ra tòa án.
Chuyển hồ sơ lên Bảo hiểm xã hội Việt Nam kiến nghị với cơ quan chức năng vào cuộc để đòi lại quyền lợi chính đáng cho người lao động.